Ngày 9 tháng 12, Trung tâm Phát triển Công nghệ Hỗ trợ, Sở Công Thương, Ban Quản lý các khu chế xuất và công nghiệp và khu công nghiệp cao, Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức diễn đàn cơ hội kết nối và đầu tư cho doanh nghiệp nhỏ và vừa hậu Covid-19.
Tại diễn đàn, các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ được trao đổi và kết nối với doanh nghiệp đầu chuỗi cung ứng Techtronic Industries TTI để có thể trở thành nhà cung ứng đạt chuẩn cho TTI.
Đồng thời tìm hiểu về những chương trình hỗ trợ dành cho doanh nghiệp nhỏ và vừa ngành công nghiệp hỗ trợ, tham gia chuỗi cung ứng từ ban quản lý các khu công nghiệp, tổ chức hỗ trợ doanh nghiệp và ngân hàng.
Tiếp cận thông tin, tăng cường kết nối và tham gia chuỗi cung ứng, giúp doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam phục hồi sau những gián đoạn của chuỗi cung ứng do dịch bệnh COVID-19.
Do năng lực của doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ còn hạn chế, thiếu kết nối thị trường, đặc biệt là sự đứt gãy, gián đoạn của chuỗi cung ứng toàn cầu do dịch bệnh COVID-19.
Các doanh nghiệp vẫn đang phải xoay sở để tìm kiếm khách hàng và cơ hội thị trường mới.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ sẽ tiếp tục đồng hành cùng chính phủ Việt Nam và các tổ chức hỗ trợ doanh nghiệp để nâng cao năng lực và thúc đẩy sự tham gia của các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam vào chuỗi cung ứng trong khu vực và toàn cầu.
Gồm các doanh nghiệp ngành công nghiệp hỗ trợ, đóng vai trò quan trọng trong tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.